Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trời tiếp tục nhiều mây, có sương mù vào đêm và sáng.
Sáng và đêm trời lạnh, vùng núi có nơi trời rét.
Vào ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa tăng lên ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Sau đó sang đến ngày 14, riêng tại các tỉnh thuộc Nam Đồng Bằng.
Có thể xuất hiện mưa rải rác vào đêm và sáng sớm.
Đến ngày 15 có thể xuất hiện mưa rào rải rác toàn khu vực.
Nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ, tập trung ở khu vực ven biển.
Phía Tây Bắc Bộ, thời tiết ngày mai phổ biến là không mưa, sáng và đêm trời lạnh.
Vùng núi có nơi trời rét.
Và ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 28 ba mươi một độ.
Từ ngày 14, mưa sẽ xuất hiện rải rác, sau đó lan ra nhiều nơi trên khu vực.
Mức nhiệt độ vẫn ổn định trong ngày 14 và ngày 15, cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, 3 ngày tới.
Có thể xuất hiện mưa rào rải rác tập trung về đêm và sáng.
Sau đó mưa sẽ giảm nhẹ.
Về nhiệt độ cao nhất ngày mai là 26 hai mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Và tăng tuyến tính mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa rông về đêm và sáng trong 3 ngày tới.
Lưu ý là đêm nay và ngày mai tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Có thể xuất hiện mưa vừa và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Nhiệt độ trưa mai đạt mức 27 ba mươi độ.
Sau đó tăng lên 1 độ.
Trong hai ngày 14 và 15.
Tại các tỉnh Nam Tây Nguyên sẽ có mưa rải rác trong ngày mai.
Sau đó trong ngày 14 và ngày 15 thì mưa sẽ giảm hơn về lượng và xảy ra vào chiều tối.
Còn về nhiệt độ, tại khu vực hầu như là không biến động nhiều.
Ngày có nắng vừa phải với nhiệt độ ban trưa trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Có thể xuất hiện lượng mưa vừa và rông.
Sau đó trong ngày 14 và ngày 15 thì mưa giảm hơn về lượng.
Và xảy ra thời đoạn.
Ngắn vào chiều tối, nhiệt độ cao nhất tại các tỉnh Nam Bộ không quá 33 độ.